Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức đáng chú ý. Mở đầu là thông tin tại Lạng Sơn. Đối tượng Lương Văn Tuyến sinh năm 1986, trú tại huyện Tràng Định, bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 15,510.
Tại chỗ lực lượng chức năng đã thu giữ trên người Tuyến 27 gói và hai cục chất bột màu trắng, 1.850.000 đồng cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan. Tuyến khai nhận đi xe khách đến thành phố Lạng Sơn mua số ma túy trên với giá 2.700.000 đồng về sử dụng và chia nhỏ để bán cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Hai đối tượng Lê Trần Khanh và Nguyễn Ngọc Hải đã bị Công an tỉnh Nam Định khởi tố trong vụ án hình sự sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra trên môi trường mạng Internet tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo đó, Lê Trần Khanh là đối tượng chủ mưu thực hiện hành vi hách tài khoản mạng xã hội để lừa đảo và chiếm đoạt tiền.
Nguyễn Ngọc Hải là đối tượng đồng phạm được Khanh giao quản lý tài khoản ngân hàng nhận tiền chiếm đoạt.
Sau mỗi lần chiếm đoạt tiền thành công, Khanh chia cho Hải 10%.
Khanh khai nhận đã hách tài khoản Zalo, Facebook, mạo danh chủ tài khoản thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền của nhiều người trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 1 tỷ đồng.
Vừa qua, Công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ hai đối tượng là Vũ Đình Dương và Nông Quốc Phong để điều tra về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 334 tờ cáp visit cho vay tiêu dùng, 3 giấy mượn tiền, 21 tờ giấy A4 đánh máy có ghi tên nhiều người vay và số tiền góp cho vay theo ngày.
Có khoảng 100 người vay với mức lãi suất vay theo tháng là 120% một năm.
Mức lãi suất vay theo tiền góp ngày là 302% một năm.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 33 trên 100 người vay, tạm tính số tiền mà hai đối tượng đã thu lợi bất chính từ việc cho vay trên 128 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở của người dân, đối tượng Nguyễn Văn Tư sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hải Dương đã thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.
Tài sản mà đối tượng thường nhắm tới là điện thoại, túi sách.
Từ ngày 25 tháng 11 năm 2022 đến ngày 1 tháng 1 năm 2023, Tư đã thực hiện 3 vụ đột nhập vào nhà dân ở các xã Tân Tiến, xã Yết Kiêu của huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, trộm cắp điện thoại và tiền, tổng số trị giá hơn 39 triệu đồng.
Tư là đối tượng từng có một tiền án, một tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 20 tháng 1, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Bá Khoa sinh năm 1986, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán pháo nổ.
Trước đó, tại ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Khoa bị bắt quả tang khi đang tàng trữ 50 hộp pháo hoa nổ trái phép loại 49 ống một hộp, tổng khối lượng 85 kg.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch qua mạng xã hội với giá 42 triệu đồng về để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.